Ông Trump đã cảnh báo Đảng Cộng hòa không nên có lập trường quá cứng rắn về vấn đề quyền phá thai trước cuộc bầu cử vào tháng 11.
Cảnh báo rằng vấn đề này có thể khiến Đảng Cộng hòa mất ghế tổng thống.
Trong một bài đăng trên mạng xã hội Truth Social vào chiều 8 tháng 4, ông Trump đã nhắc đích danh tới thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa Lindsey Graham.
Ông Graham đang có cách tiếp cận khá cứng rắn với vấn đề này, trong khi ông Trump mong muốn cách tiếp cận mềm mỏng hơn.
Thượng nghị sĩ Graham đang gây bất lợi lớn cho Đảng Cộng Hòa và đất nước chúng ta.
Đảng Dân Chủ cánh tả cấp tiến, yêu thích vấn đề này, quyền phá thai, và họ muốn tiếp tục duy trì nó miễn là Đảng Cộng Hòa sẽ cho phép họ làm như vậy.
Trước đó, ông Trump nói rằng vấn đề quyền phá thai nên để từng bang quyết định thông qua nhiều phiếu bầu hoặc luật pháp.
Trong khi đó, ông Graham ủng hộ cấm phá thai sau 15 tuần tuổi, áp dụng trên cấp độ liên bang, trừ một số trường hợp.
Quan điểm của tôi hiện nay là chúng ta thực hiện quy định về việc phá thai.
Theo cách mà mọi người đều muốn nhìn từ quan điểm pháp lý.
Các bang sẽ quyết định bằng bỏ phiếu hoặc luật pháp, hoặc có thể cả hai.
Ứng cử viên Tổng thống dự kiến của Đảng Cộng Hòa cho biết trong một video đăng trên mạng xã hội Truth của mình.
Và bất cứ điều gì họ quyết định đều phải là luật của bang.
Tuyên bố của ông Trump được đưa ra sau khi các câu hỏi xoay quanh quan điểm của ông về lệnh cấm phá thai trong nhiều tuần qua.
Được thúc đẩy bởi một bài báo trên tờ New York Times vào tháng 2 cho biết.
Ông đã nói với các cố vấn rằng ông thích ý tưởng về lệnh cấm phá thai từ 16 tuần tuổi trên toàn quốc.
Thế nhưng do dự công khai ý tưởng này.
Một phán quyết gây sốc của Tòa án tối cao Mỹ vào năm 2022 được thúc đẩy bởi ba người đề cử ông Trump.
Đã cho phép các bang thiết lập luật phá thai của riêng bang đó.
Một số bang của Mỹ đã ban hành lệnh cấm phá thai gần như hoàn toàn.
Trong khi những nơi khác như bang Maryland đã thông qua luật bảo vệ quyền phá thai.
Nhiều người bảo thủ hy vọng lệnh cấm phá thai trên toàn quốc có thể hủy bỏ các luật.
Riêng như của bang Maryland.
Đây là điều phe bảo thủ trong Đảng Cộng Hòa đã vận động từ lâu.
Sau phán quyết, hàng loạt bang do Đảng Cộng hòa kiểm soát đã áp đặt các biện pháp hạn chế mới.
Với quyền phá thai, ảnh hưởng đến hàng chục triệu phụ nữ.
Tuy vậy, phán quyết này cũng là con dao hai lưỡi.
Biến quyền phá thai trở thành vấn đề chính trị trong các cuộc bầu cử tại Mỹ.
Đây được cho là một trong những nguyên nhân khiến Đảng Cộng hòa có màn thể hiện kém hơn kỳ vọng.
trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ năm hai nghìn hai mươi năm
2022, cũng như giúp phe Dân Chủ giành chiến thắng trong hàng loạt cuộc bầu cử địa phương sau đó.
Đối thủ của Trump trong cuộc đua vào Nhà Trắng là Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Và các thành viên của Đảng Dân Chủ đang tập trung mạnh mẽ vào vấn đề này.
Thường xuyên chỉ ra rằng các cuộc thăm dò cho thấy hầu hết người Mỹ phản đối lệnh cấm trên toàn liên bang.
Ngoài ra, toàn bộ 7 cuộc bỏ phiếu liên quan đến quyền phá thai ở quy mô tiểu bang từ năm 2022 đến nay.
Bao gồm cả ở các bang bảo thủ như Ohio, Kansas và Kentucky.
Đều mang lại chiến thắng cho phe ủng hộ quyền phá thai, Reuters cho biết.
Giới chuyên gia nhận định Đảng Dân Chủ gần như chắc chắn sẽ sử dụng vấn đề nạo phá thai để thu hút cử tri.
Trong khi đó, sự ủng hộ của nhiều cử tri Cộng hòa cho đảng mình có thể sẽ lung lay.
Những thất bại của Đảng Cộng Hòa trong các cuộc bầu cử năm ngoái khác của tổng tuyển cử được tổ chức vào một năm lẻ.
Khi cả cuộc bầu cử tổng thống lẫn cuộc bầu cử giữa kỳ đều không diễn ra.
Ngay cả ở các bang thường bảo thủ như Kansas đều có liên quan đến vấn đề phá thai.
Trong video đăng trên mạng xã hội của mình, ông Trump lặp lại những bình luận trước đó rằng.
Giống như cựu Tổng thống Đảng Cộng hòa Ronald Reagan khi nói đến việc phá thai.
Ông rất ủng hộ cho phép các trường hợp phá thai ngoại lệ đối với người mang thai do bị hiếp dâm.
Loạn luân và việc mang thai ảnh hưởng tới tính mạng của thai phụ.
Ông nhấn mạnh việc ủng hộ tiếp cận thụ tinh trong ống nghiệm cho những cặp vợ chồng đang cố gắng có được đứa con quý giá.
Còn gì đẹp hơn hay tuyệt vời hơn thế?
Trước ý kiến của ông Trump, ông Graham tuyên bố.
Tôi sẽ tiếp tục ủng hộ rằng cần có tiêu chuẩn quốc gia tối thiểu để hạn chế phá thai ở tuần thứ 15.
Vì khi đó đứa trẻ có khả năng cảm giác đau đớn, ngoại trừ việc phá thai do người mẹ bị hãm hiếp.
Hành vi loạn luân hoặc thai kỳ làm ảnh hưởng tới mạng sống của người mẹ.
Ông Trump sau đó cảnh báo Đảng Cộng hòa có thể thua cuộc bầu cử vì vấn đề này.
Và những người như Graham đang trao cho Đảng Dân Chủ cơ hội kiểm soát Hạ viện, Thượng viện và thậm chí cả chức Tổng thống.
Trong thời gian qua, ông Trump cũng tìm cách giữ khoảng cách với phe bảo thủ trong vấn đề nạo phá thai.
Khi ông từ chối ủng hộ lệnh cấm phá thai diện rộng trên quy mô toàn nước Mỹ.
Theo lập luận của cựu Tổng thống Đảng Cộng Hòa, không nên tự trói mình vào chính sách không được đa số người dân ủng hộ.
Mới đây, thẩm phán tòa án phúc thẩm tại New York đã không đồng ý đề nghị của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Về việc hoãn phiên xét xử hình sự ngày 15 tháng 4.
Đó sẽ là lần đầu tiên một cựu tổng thống Mỹ bị xét xử trong một vụ án hình sự.
Trong vụ án này, ông Trump bị cáo buộc 34 tội làm giả hồ sơ kinh doanh để che giấu việc chi tiền.
Cho một diễn viên phim khiêu dâm trước cuộc bầu cử tổng thống năm 2016.
Hành động nhằm bịt miệng người phụ nữ này lên tiếng về mối quan hệ trước đó giữa hai người.
Ông Trump tuyên bố không nhận tội và nói không quen biết người phụ nữ, diễn viên Stormy Daniels.
Đây là một trong bốn vụ án hình sự chống lại ông Trump.
Công tố viên đặc biệt Jack Smith đang theo đuổi các cáo buộc hình sự liên bang chống lại ông Trump.
Vì nỗ lực lật ngược thất bại trước đối thủ dân chủ Joe Biden trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ cách đây 4 năm.
Trong đơn kiến nghị gửi tòa án tối cao ngày 8 tháng 4, ông Smith cho biết việc không có căn cứ nào trong hiến pháp.
Lịch sử đất nước hay sự hiểu biết của người Mỹ về việc các tổng thống được phép đứng trên luật pháp.
Ông Smith khẳng định, ngay cả khi tòa án tối cao phát hiện các cựu tổng thống được hưởng một số dạng miễn trừ.
Ít nhất một số hành động của ông Trump là hành vi riêng tư, khác xa với các hành vi chính thức của lãnh đạo Nhà Trắng và có thể bị truy tố.
Theo CNN, kiến nghị của công tố viên đặc biệt Smith đang là tâm điểm của vụ án được theo dõi chặt chẽ nhất trong nhiệm kỳ hiện tại của Tòa án tối cao Mỹ.
Một phán quyết sâu rộng có lợi cho ông Trump có thể không chỉ làm suy yếu vụ án lật ngược kết quả bầu cử tổng thống năm 2020.
Mà còn làm suy yếu hàng loạt cáo buộc hình sự khác chống lại cựu lãnh đạo Nhà Trắng đang chờ được giải quyết.
Tòa án tối cao sẽ nghe các tranh luận vào ngày 25 tháng 4 và dự kiến sẽ đưa ra phán quyết vào tháng 7.
Ông Trump dự kiến sẽ có văn bản hồi đáp ý kiến của ông Smith vào tuần tới.
Ông Trump đã đệ trình các lập luận bằng văn bản đầu tiên của mình vào tháng trước.
Cảnh báo các tổng thống Mỹ trong tương lai sẽ dễ bị dọa nạt và tống tiền khi còn đứng chức.
Nếu tòa án từ chối quyền miễn trừ cho ông, theo ông Trump.
Các tổng thống trước đây cũng có thể đã bị buộc tội vì tất cả các hành động gây tranh cãi thời còn đương chức.
Song ông Smith đã bác bỏ quan điểm đó trong kiến nghị mới nhất của mình, công tố viên đặc biệt viết.
Việc vận hành hiệu quả của chức vụ tổng thống không yêu cầu cựu tổng thống phải được miễn trách nhiệm.
Đối với những cáo buộc vi phạm luật hình sự liên bang.
Ngược lại, nguyên tắc nền tảng cho trật tự hiến pháp của chúng ta là không ai đứng trên luật pháp, kể cả Tổng thống.
Trong kiến nghị tháng trước, ông Trump, ứng cử viên đại diện Đảng Cộng hòa đấu chung kết với đương kim Tổng thống Biden.
Trong cuộc bầu cử vào tháng 11 tới đây, cũng đề xuất rằng nếu tòa án tối cao không sẵn sàng ra phán quyết.
Họ có thể gửi vụ việc trở lại các tòa án cấp dưới để tiến hành xác minh kỹ lưỡng các căn cứ pháp lý liên quan.
Động thái này có thể khiến phiên tòa phải hoãn lại trong nhiều tháng, có lợi cho ông Trump.
Ông Smith muốn tránh kịch bản đó.
Ông lập luận, nếu tòa án tối cao thấy các cựu tổng thống được hưởng một số quyền miễn trừ.
Tòa có thể mở phiên tòa xét xử tập trung vào các hành động riêng tư của ông Trump.
Theo Reuters, sau khoảng nửa giờ nghe ý kiến từ các bên, thẩm phán tòa phúc thẩm Libert Gonzalez.
Đã đưa ra phán quyết không đồng ý hoãn phiên xét xử.
Luật sư Amy Wolf của ông Trump đã nói rằng thân chủ muốn hoãn xét xử để chờ phán quyết.
Về đề nghị chuyển vụ xét xử đi khỏi quận Manhattan, nơi được cho là có hầu hết cư dân theo phe Dân Chủ.
Và có thể mang tâm lý thiên kiến đối với ông Trump.
Vị luật sư này nói rằng đội pháp lý của cựu tổng thống đã khảo sát người dân địa phương.
Với kết quả cho thấy 61% người cho rằng ông Trump có tội và 70% có quan điểm tiêu cực về ông.
Các luật sư cho rằng việc này có thể gây ảnh hưởng đến việc lựa chọn bồi thẩm đoàn cho phiên xét xử.
Việc lựa chọn bồi thẩm đoàn không thể diễn ra một cách công bằng từ tuần sau tại quận này, ông Boff nhấn mạnh.
Ông Trump một đêm đã kiếm hơn 50 triệu USD cho quỹ tranh cử, tự sánh mình với Nelson Mandela.
Trong khi đó, luật sư Stephen Gu, đại diện bên công tố nói rằng.
Việc ông Trump phản đối xét xử với lý do trên là quá trễ, khi các cáo buộc được đưa ra từ tháng 4 năm hai nghìn.
Ông Wu còn cho rằng những bồi thẩm viên thiên kiến có thể được loại ra trong quá trình tuyển chọn.
Luật sư Bob của ông Trump không tiết lộ nơi mà bị cáo muốn tổ chức phiên xét xử.